Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Sau đây là thông tin chi tiết. Thưa quý vị, đến nay Việt Nam đã có hơn 301.400 bệnh nhân mắc COVID-19 được chữa khỏi. Trong số các ca đang điều trị.
Có hơn 6.400 bệnh nhân nặng, có 9 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Đó là Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 9 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Như Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Con Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai và Hưng Yên.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao nhất là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Trưa ngày 7 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết Hà Nội có thêm 29 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó có 3 ca tại cộng đồng, 24 ca tại khu cách ly, 2 ca tại khu vực phong tỏa.
Như vậy trong 18 giờ qua, Hà Nội đã có 34 ca dương tính mới, trong đó có 4 ca tại cộng đồng.
Dịch Covid-19 vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận hàng chục ca mắc Covid-19 sống tại các khu trung cư trên địa bàn.
Xác định đây là khu vực có nguy cơ lây nhiễm chéo rất cao.
Các địa phương và lực lượng chức năng đã tập trung mọi biện pháp để kiểm soát chặt chẽ, ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng có 6 tòa chung cư với hơn 2.000 nhân khẩu.
Đây là khu vực có môi trường hẹp, dân cư đông.
Nếu không kiểm soát chặt chẽ thì nguy cơ lây nhiễm chéo khi có ca F0 trong chung cư là rất cao.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát khu vực cùng với tổ Covid-19 cộng đồng đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với tuyên truyền, nhắc nhở, siết chặt phòng dịch tại từng tòa chung cư.
Chúng tôi đã tổ chức thành lập như vậy là mỗi chung cư như vậy một chốt trực.
Gồm có là tổ trưởng, tổ phó dân phố và là tình nguyện viên.
Tình nguyện viên và chốt trực đó là có trách nhiệm là thường xuyên trực tại nơi ra vào của khu chung cư.
Để quản lý người ra người vào một cách rất chặt chẽ.
Đồng thời thường xuyên là phân công cho các tình nguyện viên là quản.

và nếu ra vào khỏi phòng thì phải giữ khoảng cách là một thực hiện đeo khẩu trang là hai một cách rất là nghiêm túc
hiện nay công an phường nại hiên đông phối hợp cùng với lực lượng quân nhân chính tại khu dân cư
thường xuyên liên tục

đồng thời thường xuyên không cho là người ra vào khỏi phòng

Công an phường Nại Hiên Đông phối hợp cùng với lực lượng quân nhân chính tại khu.
Cư thường xuyên liên tục.

khu chung cư nhằm đảm bảo.

đồng thời thường xuyên không cho là người ra vào khỏi phòng
hiện nay công an phường nại hiên đông phối hợp cùng với lực lượng quân nhân chính tại khu dân cư
đồng thời thường xuyên không cho là người ra vào khỏi phòng

đồng thời thường xuyên không cho là người ra vào khỏi phòng
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng nhấn mạnh, nguy cơ lây nhiễm chéo trong các khu chung cư là rất lớn. Chỉ cần một ca mới xuất hiện sẽ có nguy cơ lây cho cả tầng chung cư.
Chính vì vậy, địa phương phải xem chung cư này như một điểm cách ly tập trung F1, tập trung siết chặt các biện pháp để bảo đảm không phát sinh ca nhiễm mới.
Tôi đề nghị tất cả các quận huyện, các đồng chí phải triển khai một cách quyết liệt hơn nữa và chủ động trong việc áp dụng các cái biện pháp, kể cả những biện pháp giãn các cái nhân khẩu ở trong khu vực này.
Để ngăn sớm, chúng ta phải làm quyết liệt để cắt ngay đứt cái nguồn lây ở ngay chính trong cái khu vực phong tỏa đi và các khu chung cư đi.
đà nẵng hiện có hơn năm mươi khu vực phong tỏa
Khu chung cư với hàng chục ngàn nhân khẩu, nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng là điều hiện hữu nếu không có những giải pháp thực sự quyết liệt.
Dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Chính vì vậy, cùng với các biện pháp ngăn chặn của các cơ quan chức năng, rất cần sự tự giác tuân thủ các quy định phòng dịch từ phía người dân để góp phần sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt quả tang một đối tượng tàng trữ gần 3.000 viên nén nghi ma túy dạng hồng phiến.
Đó là Thái Khắc Tú sinh năm 1990, trú tại thành phố Đông Hà, Quảng Trị.
Trước đó vào lúc 13 h 20 phút ngày 6 tháng 9 tại thôn Thượng An 2, xã Phong An, huyện Phong Điền, tổ công tác thuộc công an huyện Phong Điền đã bắt quả tang Tú cất giữ trong túi áo khoác.
Một gói được cuộn bên ngoài bằng keo đen, bên trong có chứa 16 túi ni lông gồm khoảng 3.000 viên nén hình trụ màu hồng và màu xanh.
Theo khối lượng cho biết, số viên nén này là ma túy dạng hồng phiến.
Tú là đối tượng từng có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, vừa ra tù được 4 tháng thì tiếp tục phạm tội.
Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai vừa khống chế thành công và bắt giữ hai đối tượng say rượu hung hăng.
Gây thương tích cho lực lượng thi hành công vụ.
Trước đó, tại cơ sở trọ ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch do Trần Thị Phương, 39 tuổi quản lý.
Có một số thanh niên tổ chức nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở, hai đối tượng Lê Hoàng Tân 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ 33 tuổi.
Đã lớn tiếng thách thức, có hành động hung hăng gây thương tích cho các chiến sĩ công an.
Được biết, đối tượng Lê Hoàng Tân có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.

Trong nhiều nạn nhân bị đối tượng giả danh cán bộ công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại trong thời gian vừa qua. Điểm chung trong các vụ án là các đối tượng mạo danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án gọi điện thoại cho bị hại, thông báo về việc vi phạm pháp luật hoặc liên quan đến vụ án. Sau đó, các đối tượng yêu cầu các bị hại chuyển tiền vào tài khoản của chúng để làm căn cứ chứng minh bản thân không liên quan đến vụ án. Có những vụ, các đối tượng còn thông báo cho bị hại có lệnh bắt, lệnh tạm giam, cung cấp đường link độc hại và yêu cầu nạn nhân sử dụng điện thoại di động truy cập vào đường link trên.
Đường link này là phần mềm độc hại.
Khi truy cập, người dùng sẽ bị đánh cắp thông tin cá nhân, mã OTP, mật khẩu tài khoản ngân hàng.
Còn đây là nạn nhân của vụ lừa đảo thông qua hình thức nhận quà từ nước ngoài chuyển về.
Cũng giống như nhiều vụ lừa đảo trước đó đã xảy ra, thông qua mạng xã hội Facebook.
Người phụ nữ này đã đồng ý kết bạn với một người tự xưng đang sinh sống tại Mỹ.
Sau thời gian trò chuyện, đối tượng ngỏ ý muốn tặng nạn nhân một gói quà có giá trị.
Khi được nhân viên công ty chuyển hàng quốc tế thông báo để hoàn tất thủ tục nhận quà.
Người nhận phải chuyển 16 triệu đồng vào tài khoản mà họ đưa ra.
Lúc bấy giờ là nộp 16 triệu. Gọi điện cho liên tục.
Là bây giờ là cái phát hiện ra là cái số tiền, số quà là số ấy là nó rất nhiều tiền.
Chị phải nộp thêm bao nhiêu tiền? 45 triệu nữa.
Thì là chúng em mới mang cái tiền đấy, mang được cái gói quà đấy ra giả cho chị.
Càng ngày là nó cứ càng càng càng bắt gửi rất là nhiều.
Thế thì khi đã gửi một lần rồi thì gửi đến lần thứ hai rồi, gửi đến lần thứ ba rồi.
Thế xong nó lại nói là phí trông kho với lại phí coi như là rửa tiền với lại.
Có nghĩa là cứ mỗi một lần mà.
Để có nêu ra một cái lý do gì đấy thì là đều phải bắt chị phải nộp tiền vào đấy.
Thế đâm ra là chị cứ chỉ sợ là mất những cái khoản tiền trước thôi.
Chị gửi tổng này như 7 lần.
Tổng số tiền là chị đã phải gửi thì là 1 tỷ 037 triệu.
Đáng chú ý ở thủ đoạn này, các đối tượng không bao giờ yêu cầu chuyển ngay một số tiền lớn.
Mà chuyển thành nhiều lần với số tiền tăng dần.
Nạn nhân khi đã rơi vào mê trận thì không còn đủ sáng suốt để nhận ra.
Bỏ cuộc thì sợ mất số tiền trước, sợ mất quà.
Vậy nên hầu hết các bị hại đều chuyển tiền nhiều lần cho các đối tượng.
Đến khi không còn khả năng hoặc phát hiện bị lừa mới ra cơ quan công an trình báo.
Khi thực hiện các giao dịch tài chính ngân hàng liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Tài khoản cá nhân trên mạng xã hội thì người dân hết sức thận trọng, tỉnh táo, cảnh giác.
Khi phát hiện tài khoản mình của mình, ngân hàng của mình bị truy cập trái phép.
Báo ngay cho ngân hàng qua các đường dây nóng.
Hoặc thực hiện các thao tác quên mật khẩu để chặn khóa không cho đối tượng.
Tiếp tục truy cập trái phép vào tài khoản ngân hàng của mình.
Khi cơ quan công an, cơ quan nhà nước có cái yêu cầu làm việc với người dân.
Thì sẽ gặp trực tiếp, không liên hệ qua mạng xã hội, qua mạng viễn thông.

Lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng xã hội không còn là mới.
Tuy nhiên, thủ đoạn của chúng ngày càng tinh vi hơn.
Do vậy, cơ quan công an đề nghị người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác.
Tự phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản của mình.
Tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng khi phát hiện các hành vi phạm tội.
Có như vậy mới kịp thời ngăn chặn và không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm

Dưới sau đuôi lông mày phải. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Trần Thanh Thảo.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Có sẹo chấm cách 1,2 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Trần Văn Kiệt, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp An Bình.
Xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, dài 1,8 cm, rộng 0,5 cm, cao 6 cm trên mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.